Kính thưa quý vị, đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm do đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh làm trưởng đoàn đã đến viếng dân hoa dân hương.
Tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ nhân kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Và kỷ niệm 137 năm Ngày Quốc tế Lao động.
Tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố Hồ Chí Minh, đồi không tên thành phố Thủ Đức, đoàn thành kính dân hoa dân hương.
Và dành phút mặc niệm tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc.
Đã hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc và hạnh phúc của nhân dân.
Sau lễ dân hoa dân hương, các đại biểu đã đến thắp hương từng ngôi mộ, nơi an nghỉ của các anh hùng liệt sĩ.
Cũng như của các mẹ Việt Nam anh hùng trong nghĩa trang để tưởng nhớ và tri ân.
Sau khi viếng nghĩa trang liệt sĩ thành phố Hồ Chí Minh, đoàn đã đến viếng dân hương dân hoa tri ân các thế hệ lãnh đạo.
Các bậc lão thành cách mạng đã có những cống hiến to lớn trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại nghĩa trang thành phố Hồ Chí Minh, là cảnh thành phố Thủ Đức.
Đây là hoạt động truyền thống nhân kỷ niệm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tp Hcm, thể hiện sự tri ân công lao của các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc, tri ân những cống hiến của các thế hệ lãnh đạo.
Thành phố Hồ Chí Minh, các bậc lão thành cách mạng.